Thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 9, đồng loạt tại nhiều cơ quan công sở, trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tất cả cán bộ công chức viên chức và học sinh đã dành một phút mặc niệm các nạn nhân tử vong.
Trong vụ cháy trung cư mini ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Buổi sáng chào cờ thứ hai đầu tuần của trường tiểu học Thịnh Liệt ngày hôm nay khác với thường ngày.
Khi toàn trường đã dành những giây phút ý nghĩa để cùng tưởng nhớ những nạn nhân tử vong.
Trong vụ cháy chung cư mini tại Thanh Xuân vừa qua.
Trong vụ cháy đó đã có không ít nạn nhân là học sinh.
Giờ chào cờ hôm nay, đặc biệt nhất là một phút tưởng niệm các nạn nhân trong vụ cháy.
Khiến con rất xúc động, con rất buồn và thương các nạn nhân.
Chúng con vừa tham gia hoạt động ủng hộ và chia sẻ với các nạn nhân.
Nhưng con vẫn còn muốn làm thêm nhiều việc nữa để có thể làm vơi đi một chút nỗi đau của các gia đình bị nạn.
Ngay trong sáng ngày hôm nay thì cùng với các cơ quan đơn vị trên thành phố.
Trường Tiểu học Thịnh Liệt chúng tôi cũng đã tổ chức một số các hoạt động.
Tập thể cán bộ, giáo viên, nhân viên và các em học sinh của trường.
Đã dành một phút mặc niệm đối với cả các nạn nhân tử vong trong vụ cháy. Và chúng tôi cũng đã huy động cán bộ.
Giáo viên, nhân viên và các em học sinh của trường quyên góp ủng hộ các nạn nhân và gia đình các nạn nhân.
Để giúp họ sớm vượt qua sự mất mát cũng như là về vật chất và tinh thần.
Ngay trong sáng nay, nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đã tiến hành tuyên truyền, hướng dẫn các em học sinh về kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Sáng nay chú đã hướng dẫn cho chúng con.
Những kỹ năng là xịt bình cứu hỏa, tránh khỏi khí độc và thoát hiểm.
Những kỹ năng đấy rất bổ ích và cần thiết cho chúng con.
Để khi nào chẳng may gặp rủi ro thì chúng con có thể ứng phó với những tai nạn đó.
Sáng nay thì trường tiểu học Tân Mai chúng tôi đã triển khai cho các con.
Được nghe và hướng dẫn của một đồng chí công an bên cục phòng cháy chữa cháy của quận.
Và các con cũng đã rất chăm chú.
Đồng thời lắng nghe những cái sự truyền đạt của cán bộ chiến sĩ công an phòng cháy chữa cháy.
Cùng với các trường học, nhiều cơ quan công sở trên địa bàn Hà Nội sáng nay.
Cũng đã dành một phút mặc niệm cho các nạn nhân tử vong trong vụ cháy.
Sau hoạt động mặc niệm, nhiều đơn vị đã tiến hành ủng hộ, quyên góp.
Với mong muốn giúp gia đình các nạn nhân vơi bớt khó khăn.
Đồng thời thể hiện nét đẹp văn hóa tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam.
Vâng thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội.
Vẫn đang điều tra làm rõ vụ cháy trung cư mini số 37 ngách 29 trên.
70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Làm 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Và hiện công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyên Cam Minh, 44.
Tuổi trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là chủ trung cư này để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nghiêm Quang Minh cũng là chủ đầu tư của hàng loạt trung cư mini khác khắp Hà Nội.
Cụ thể, ngoài trung cư bị cháy, bị can Nghiêm Quang Minh còn là chủ đầu tư hoặc chung tên cùng người khác đầu tư.
Xây dựng hàng loạt trung cư mini trên địa bàn các quận như Thanh Xuân, Đống Đa, Tây Hồ.
Tại quận Thanh Xuân có khoảng 6 công trình nằm trên địa bàn các phường Khương Đình, Nhân Chính, Khương Mai.
Được ubnd quận Thanh Xuân cấp giấy phép xây dựng riêng cho Nghiêm Quang Minh hoặc cấp chung tên ông Minh và người khác.
Tại quận Tây Hồ có một trung cư mini của Nghiêm Quang Minh cũng xây vượt tầng so với giấy phép được cấp.
Tại quận Đống Đa năm 2017, quận này cấp giấy phép xây dựng tại địa chỉ số 58B cộng 58C, ngõ 117 Thái Hà, đứng tên ông Nghiêm Quang Minh và một người khác.
Công trình này được cấp giấy phép xây dựng 6 tầng, một tum, tỷ lệ xây dựng 70% trên diện tích đất là 210 m hai.
Tuy nhiên trên thực tế tòa nhà này xây dựng trên 100% diện tích đất với 8 tầng nổi, chưa bao gồm một tầng hầm, một tầng tum.
Công trình được chia thành gần 50 phòng để bán hoặc cho thuê.
Đặc điểm chung của các trung cư mini của Nghiêm Quang Minh là hầu hết đều vi phạm trật tự xây dựng.
Chuyển sang những tin tức khác.
Tại An Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Huỳnh Văn Đông.
Trú tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới về tội giết người và Trương Thành Huy, trú tại thị trấn Hội An, huyện Chợ Mới về tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Đông có tình cảm với Huỳnh Thị Tuyết Nhung chú cùng địa phương.
Khoảng 13 h ngày 5 tháng 3 năm 2023, Đông điện thoại cho Nhung đến để nhà Nhung chơi nhưng Nhung không đồng ý.
Tức giận, Đông đến gặp Huy nhờ lấy xe mô tô chở đi có việc.
Trên đường đi thì Đông kêu Huy dừng xe trước quán bán dừa của người dân.
Đông xuống lấy cây dao chặt dừa đến tìm Nhung.
Tới nơi khi Nhung đang vừa mở cửa, Đông cầm dao chém ba nhát vào đầu và tay Nhung rồi lên xe Huy chở đi trốn.
Còn Nhung được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu điều trị với tỷ lệ thương tật là 38.
Cùng ngày thì Đông đến công an xã An Thạnh Trung đầu thú.
Sau đó thì Đông và Huy bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Đông 14 năm tù về tội giết người.
Trương Thành Huy một năm tù về tội che giấu tội phạm.
Vận chuyển một bánh heroin mang đi tiêu thụ.
Lan Ngọc Thiết, chú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang.
Thiết bị phát hiện tại khu vực xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Phụ vào 7 h 30 phút ngày 13 tháng 9.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng La Ngọc Thiết đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Mở rộng điều tra đường dây vận chuyển ma túy liên tỉnh.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Thức cùng chú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An đã kiểm tra phát hiện 3 cơ sở kinh doanh số lượng lớn bánh kẹo.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và đồ chơi nguy hiểm bán dịp Tết Trung thu sắp tới.
Ba cơ sở kinh doanh bị kiểm tra gồm cơ sở kinh doanh Lê Thị Nguyệt số 108 đường Lý Tự Trọng.
Cơ sở kinh doanh Mai Tuấn số 18 ngõ 34 đường Đề Thám và cơ sở kinh doanh Nguyễn Thị Thúy số 10 đường.
Đặng Minh Bích, lực lượng chức năng đã phát hiện 23.500 sản phẩm bánh kẹo phục vụ Tết Trung thu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và hơn 200 sản phẩm đồ chơi nguy hiểm mang tính bạo lực gồm đao kiếm.
Kích các loại. Đặc biệt tại cơ sở kinh doanh Nguyễn Thị Thúy, lực lượng công an còn phát hiện.
Nhiều loại bánh kẹo thường bày bán tại các cổng trường có kiểu dáng bắt mắt nhưng đã bị mốc.
Biến chất, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm. Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham.
Nhũng kinh tế và buôn lậu công an tỉnh Nghệ An đã thu giữ số bánh kẹo và đồ chơi nguy hiểm nói trên.
Để phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Có một tiền án 17 năm tù về tội giết người, vừa mãn hạn thì vào ngày 18 tháng 9, Ngô Tấn Lợi sinh năm 1990.
Trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, lại tiếp tục bị tòa án tỉnh Kiên Giang đưa ra.
Xét xử sơ thẩm về tội giết người. Theo cáo trạng vào sáng ngày 26 tháng 7 năm 2022.
Trong lúc uống rượu giữa Lợi Nguyễn Trung Hưng, chú tại phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá xảy ra mâu thuẫn.
Bực tức việc Hưng chửi mình nên Lợi chửi lại, Hưng liền lấy một cây búa định đánh Lợi thì bị Lợi.
Giật lấy đánh liên tiếp nhiều cái làm Hưng tử vong tại chỗ. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày.
Lợi bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ và tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Ở phần tranh luận tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã luận tội và đề nghị.
Mức hình phạt án tù trung thân đối với bị cáo Ngô Tấn Lợi về tội giết người.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 22 tháng chín.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa liên tiếp và phát hiện.
Bắt xử lý nhiều đối tượng có liên quan đến ma túy.
Vào tối ngày 14 tháng 9, tại đường Hà Huy Giáp, phường Vĩ Dạ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Huế phối hợp với công an phường Vĩ Dạ bắt quả tang Phạm Văn Quang.
Trú tại xã Hương Trà đang tàng.
Trữ 30 viên nén màu xám và một gói tinh thể rắn màu trắng với tổng khối lượng là hơn 43 gram.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận tất cả số tăng vật trên là ma túy.
Tiếp đó vào lúc h 30 phút tại đường Lý Thường Kiệt, phường Phú Nhuận.
Lê Nhật Huỳnh bị bắt quả tang khi đang tàng trữ bốn túi tinh thể rắn màu trắng.
Và 12 viên nén màu xanh có tổng khối lượng hơn 7 gram.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, ba đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một căn nhà trên đường Tô Ngọc Vân, phường Thuận Lộc cũng bị bắt quả tang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Đối tượng Phan Ngọc Minh Thư trú tại huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra về hành vi.
Vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5 tại cơ sở giữ trẻ, nhóm trẻ Minh Ngọc do Phan Ngọc Minh Thư làm chủ.
Xảy ra vụ việc một cháu bé tử vong.
Quá trình điều tra xác định Thư.
Giữ trẻ khi chưa được cấp giấy phép theo quy định, không đảm bảo các điều kiện tiêu chuẩn giữ trẻ.
Một mình đảm nhiệm nhiều công việc chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục các cháu nên không quản lý được.
Trong lúc giữ trẻ đã vô ý làm cháu Bách tử vong.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, Thư nhận giữ 9 cháu.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Khiến một thầy giáo dạy lái xe tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 17 tháng 9.
Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Thuận An, huyện Đắc Minh giữa hai xe ô tô con.
Chiếc xe ô tô cx năm do một người đàn ông điều khiển lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Bất ngờ mất lái tông mạnh vào bên phụ xe ô tô 4 chỗ dạy lái của một trung tâm dạy nghề.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông lưu thông theo chiều ngược lại.
Lúc này trên xe dạy lái một nữ học viên đang thực hành.
Bên cạnh có sự hướng dẫn của thầy giáo Y Quyên trú tại huyện Đắc Minh.
Cú tông mạnh đã khiến cho thầy giáo Ewin bị thương.
Được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nữ học viên bị thương nhẹ, riêng tài xế xe CX 5 cũng bị thương.
Được người dân hỗ trợ đưa đi bệnh viện.